Thậm chí có nhiều người không thể tin được rằng những người khuyết tật có thể tự quay phim, dựng phim và có thể làm được những bộ phim ngắn, những phóng sự đầy bất ngờ và ý nghĩa.
Trên thực tế, việc học và làm truyền thông là một trong số những ngành nghề được nhiều người khuyết tật yêu thích và hướng tới.
Để thực hiện được bộ phim này, ekip làm phim đã phải dành rất nhiều thời gian và công sức để thực hiện tất cả các khâu, từ lên ý tưởng kịch bản, tìm kiếm, liên hệ nhân vật, sắp xếp bối cảnh đến quay phim, dựng phim.
Điểm đặc biệt là các thành viên trong ekip đều là người khuyết tật vận động, người bị khuyết tật tay, người khuyết tật chân. Vì thế việc di chuyển, vận động, mang vác máy quay là một việc không hề dễ dàng.
Thêm vào đó, để có thể ghi hình được bộ phim này, cả ekip đã phải thức dậy từ 3 giờ sáng để theo chân nhân vật, rồi có những lúc phải trèo lên tầng tum của một ngôi nhà cao tầng để có thể quay được những khuôn hình toàn cảnh từ trên cao.
Quá trình mình làm phim thì cũng mất một tuần. Thì trong cái thời gian mình làm phim cũng nhiều cái nhiều khó khăn. Khó khăn thứ nhất là mình đi thuê máy quay. Thứ hai là mình sử dụng máy quay là mình gặp khó khăn.
Cái khó khăn thứ hai là mình làm sao tiếp cận được với nhân vật để mình quay. Cái hai là làm sao để cho nhân vật nói được đúng cái lời khớp trong phim.
Cả cái khó khăn thứ ba là giữa cái thời tiết rét. Mình làm cái bộ phim này vào tháng 12 mà trời rất là rét, nhưng mình vẫn phải cố gắng dậy từ lúc 3 giờ sáng để mình quay những cảnh hay.
Trong quá trình tôi làm bộ phim này thì mong ước của tôi là.
Muốn sao được cho phía về gia đình, phía xã hội biết được về người khuyết tật, dù có như thế nào nữa nhưng người khuyết tật vẫn có thể vươn lên trong cuộc sống.
Cái khó khăn lớn nhất đối với chúng tôi là mỗi người một dạng tật. Người thì khuyết tật chân, người thì khuyết tật tay, có người thì rất là yếu.
Nên là khi mà để mà đi quay được một bộ phim rất là khó khăn như nhóm của chúng tôi chẳng hạn.
Ví dụ như bạn Thọ thì bị.
Tay không thể mà làm ở bê được máy, như tôi thì lại bị khuyết tật chân, nhìn thì không thấy nhưng mà cũng là một chân giả một chân thật.
Thế mà đi vác được cái máy quay rất là nặng, vác những cái máy quay thế này nặng lắm.
Có lúc mà đi mà chúng tôi phải leo lên tận tầng 4, lên tận tum là đúng ra để là nói là tầng 5 cơ, để quay một cái cảnh toàn cảnh mà vác được cái máy quay lên cái cầu thang lên, cảm giác rất là mệt.
Nhiều lúc nghĩ đi cứ một đoạn một đoạn lại phải nghỉ, khó khăn cực kỳ.
Đối với không chỉ những nhóm tôi mà còn các nhóm khác cũng thế. Ai cũng nào là chân, nào là tay, có lúc cầm cái máy quay còn không cả cầm được.
Đều phải khó khăn, có những lúc khó khăn quá chúng tôi phải dùng chân đỡ để đỡ được cái máy quay, để quay được những cái cảnh mà chúng tôi muốn quay.
Có lẽ với những bạn trẻ khuyết tật này, không ai lại có thể nghĩ rằng mình cũng có lúc được cầm trên tay một chiếc máy ảnh hay máy quay.
Để ghi lại những hình ảnh chân thực về cuộc sống của một nhân vật nào đó.
Với anh Phạm Quang Khoát ở phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, trở thành MC truyền hình là một ước mơ từ khi còn thơ bé.
Ngay từ nhỏ, anh đã thường xuyên xem và học theo cách dẫn của những MC kỳ cựu của Việt Nam.
Dù không được ủng hộ bởi không ai có thể nghĩ rằng với một người khuyết tật vận động phải gắn liền với đôi nạng và chiếc xe lăn như anh.
Lại có thể trở thành một người dẫn chương trình truyền hình.
Nhưng với quyết tâm thực hiện ước mơ của mình, đến nay anh đã trở thành một trong những gương mặt đại diện của chương trình Cuộc sống vẫn tươi đẹp phát sóng trên VTV4 Đài Truyền hình Việt Nam.
Bên cạnh đó, việc tham gia vào các dự án, các khóa học về truyền thông như thế này đã giúp ích rất nhiều cho anh và các bạn đồng cảnh có chung mong muốn, ước mơ.
Đối với người khuyết tật mà học về truyền thông thì gặp cũng rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất đấy là những cái kiến thức về truyền thông người khuyết tật hầu như là chưa bao giờ được tiếp cận và cũng chưa bao giờ nghĩ đến là người khuyết tật sẽ làm truyền thông.
Đấy là một cái khó khăn đầu tiên.
Khó khăn thứ hai đấy là các cái kỹ thuật về các cái máy góc quay hay là lấy cận cảnh, lấy trung cảnh hay là lấy toàn cảnh thì người khuyết tật cũng chưa bao giờ được thực hiện.
Và thứ ba nữa là các thiết bị của truyền hình.
Các thiết bị máy quay rồi là mic cũng khá hiện đại nên là người khuyết tật rất là khó.
Nhưng mà thông qua các dự án như thế này thì chúng tôi cũng đã có được những kiến thức về việc làm truyền thông, làm truyền hình.
Dự án Lăng kính về quyền người khuyết tật là sáng kiến của một nhóm các bạn trẻ khuyết tật và không khuyết tật tham gia chương trình sáng kiến thủ lĩnh trẻ Đông Nam Á do Tổng thống Mỹ Obama khởi xướng.
Với mong muốn đưa hình ảnh và tiếng nói của người khuyết tật đến với cộng đồng.
Thông qua những bức ảnh, câu chuyện, phim ngắn do chính người khuyết tật thực hiện.
Mục tiêu của dự án là xây dựng và đào tạo đội ngũ cán bộ truyền thông cho 12 hội, chi hội, trung tâm, câu lạc bộ người khuyết tật trên địa bàn Hà Nội.
Được thực hiện từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018.
Với sự tài trợ của Đại sứ quán Mỹ, dự án đã có nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa như xây dựng mạng lưới và đào tạo cho các cán bộ truyền thông cho các hội người khuyết tật.
Từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Tổ chức cuộc thi ảnh trên mạng Internet với sự tham gia của 58 tác giả là người khuyết tật đến từ các vùng miền trên cả nước với hơn 300 bức ảnh dự thi.
Tổ chức triển lãm ảnh về quyền người khuyết tật nhân ngày người khuyết tật quốc tế mùng 3 tháng 12.
Tổ chức chiếu phim và truyền thông về quyền người khuyết tật cho 640 sinh viên và học viên cao học tại các trường đại học.
Cái dự án mà lăng kính về quyền của người khuyết tật là một trong những cái.
Hoạt động lớn để mà thực hiện cái chiến lược truyền thông của hội.
Thì qua cái dự án Lăng kính về quyền của người khuyết tật do Đại sứ quán Mỹ tài trợ.
Thì rõ ràng là ở đây các cái sản phẩm truyền thông mà các bạn học viên là người khuyết tật của hội.
Thành viên của hội tham gia thì đã thấy rằng người khuyết tật có thể làm được những cái việc.
Mà trước làm những công việc như là quay phim, chụp ảnh, quay làm clip mà trước đây không ai nghĩ rằng người khuyết tật có thể làm.
Được, nó chứng tỏ cái khả năng của người khuyết tật.
Cái thứ hai nữa là với cái ngôn ngữ của nhiếp ảnh hay là của phim thì các bạn ấy đã.
Tức là gọi là rất là thô sơ thôi, nhưng mà các bạn ấy có thể.
Người khuyết tật có thể diễn tả được rất là xúc tích và nó cũng có một cái ngôn ngữ của nó rất là đặc biệt.
Để có thể nói lên những cái nguyện vọng, tâm tư của người khuyết tật và từ đó để mà.
Như thế nào là tốt nhất, đó là giúp người khuyết tật thực hiện cái quyền của mình.
Có thể nói các tác phẩm ảnh và phim do chính những người khuyết tật thuộc các dạng tật khác nhau như khiếm thị.
Điếc, khuyết tật vận động, cột sống, nạn nhân chất độc da cam thực hiện đã phản ánh chân thực tiếng nói của những người khuyết tật.
Khi đề cập đến các thách thức, khát vọng, mơ ước và tình yêu cuộc sống của chính những người trong cuộc.
Bên cạnh đó, những bộ phim ngắn đã thực hiện khi được sử dụng vào mục đích truyền thông phi lợi nhuận trên các mạng xã hội và các kênh truyền thông.
Sẽ làm tăng sức ảnh hưởng và sự quan tâm của nhiều đối tượng khác nhau, hướng đến một xã hội bình đẳng và hòa nhập thực sự đối với người khuyết tật.
Cái hoạt động này nó có rất có ý nghĩa đối với người khuyết tật, bởi vì là bản thân ngay như người khuyết tật của chúng tôi.
Làm về người khuyết tật chúng tôi thì chúng tôi mới hiểu được rằng là người khuyết tật cần gì, người khuyết tật mong muốn gì.
Và người khuyết tật sẽ thể hiện như thế nào thì chỉ có người khuyết tật chúng tôi thì mới có thể là có thể hiểu được cái tâm tư nguyện vọng của người khuyết tật.
Để mà chúng ta hiểu được người khuyết tật thì chúng ta cần phải làm việc với họ thường xuyên, làm việc với những người bạn đấy thường xuyên.
Và cùng trao đổi công việc thì chúng ta sẽ nhìn nhận ra được rằng bản thân người khuyết tật không khác gì so với chúng ta cả.
Cũng yêu, mình cũng yêu thì người khuyết tật cũng yêu, mình có tất cả các nhu cầu khác trong cuộc sống thì người khuyết tật cũng thế.
Nhưng và đặc biệt hơn nữa, người khuyết tật lại còn có một điểm nhỉnh hơn so với chúng ta, đấy là gì?
đấy là nghị lực vươn lên của cộng đồng người khuyết tật nhiều hơn chúng ta rất nhiều
Bởi vì những cái khó khăn, bởi vì những cái thiếu hụt mà người khuyết tật gặp phải sẽ tốt hơn hẳn.
Nếu như chính bản thân người khuyết tật nói lên cái khả năng của người khuyết tật thì sẽ đảm bảo được rằng để khiến cho tất cả cộng đồng.
Chứng minh cho cộng đồng thấy rằng là người khuyết tật đều có khả năng, để thấy rằng nghị lực của người khuyết tật như thế nào.
Thấy được rằng khả năng của người khuyết tật như thế nào.
Và tôi nghĩ rằng là với những cái kết quả này thì cái việc mà lan tỏa những cái giá trị tốt đẹp của tiếng nói người khuyết tật.
Lăng kính người khuyết tật để tự người khuyết tật đã nói lên khả năng của mình thì sẽ giúp cho cộng đồng hiểu hơn về người khuyết tật.
Và cũng để có thể là xóa bỏ cái rào cản hòa nhập của người khuyết tật với cuộc sống.
Tôi nghĩ rằng đây là một dự án vô cùng ý nghĩa đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Việc học truyền thông có thể giúp người khuyết tật khẳng định được bản thân của mình.
Cất lên tiếng nói của mình.
Rằng họ có thể làm được tất cả mọi việc.
Và tôi nghĩ ý nghĩa của nó còn lớn hơn rất nhiều khi nó không chỉ là sự khẳng định bản thân.
Mà nó còn là sự lan tỏa. Sự lan tỏa của ý chí, của nghị lực và của khả năng người khuyết tật.
Qua đó, cộng đồng và xã hội có thể có một cái nhìn khác về người khuyết tật Việt Nam.
Chúng ta hãy cầm tay nhau, quyết tâm học hỏi, tiếp thu những kiến thức.
Kỹ năng học hỏi được để có những sản phẩm tốt nhất.
Để thể hiện được khả năng và tình cảm của mình. Mỗi một ngành nghề, một khóa học, một chương trình sau khi được thực hiện sẽ đến hồi kết thúc. Song với.
Nội dung và hoạt động giáo dục mà khả năng của cá nhân không thể đáp ứng.
Được miễn giảm học phí, chi phí đào tạo, các khoản đóng góp khác.
Được xét cấp học bổng, hỗ trợ phương tiện, đồ dùng học tập.
Người khuyết tật được cung cấp phương tiện, tài liệu hỗ trợ học tập dành riêng trong trường hợp cần thiết.
Người khuyết tật nghe, nói được, học bằng ngôn ngữ ký hiệu.
Người khuyết tật nhìn được học bằng chữ nổi Braille theo chuẩn quốc gia.
C. Chính sách dạy nghề và việc làm.
Dạy nghề đối với người khuyết tật.
A. Nhà nước bảo đảm để người khuyết tật được tư vấn học nghề miễn phí.
Lựa chọn và học nghề theo khả năng, năng lực bình đẳng như những người khác.
B. Cơ sở dạy nghề có trách nhiệm cấp văn bằng, chứng chỉ, công nhận nghề đào tạo.
Khi người khuyết tật học hết chương trình đào tạo và đủ điều kiện.
Theo quy định của thủ trưởng cơ quan quản lý nhà nước về dạy nghề.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.